Tự dựng lên một vở kịch, đó là mình là Việt kiều có nhiều tài sản và muốn đầu tư kinh doanh tại Việt Nam.
Đối tượng Đoàn Thị Vi trú tại tỉnh Thừa Thiên Huế đã gặp Ngô Thị Cúc Hoa trú tại quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Là tạp vụ khách sạn nơi mình ở và Ngô Thị Khúc Hoa tự vẽ lên mình là giám đốc công ty.
Còn Vi thì vào vai là Việt Kiều, vay nóng chạy các giấy tờ chứng minh tài chính để lừa đảo cả triệu đô la Mỹ.
Tòa nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử Đoàn Thị Vi và Ngô Thị Cúc Hoa cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, để thành lập công ty cổ phần đầu tư xây dựng bất động sản Thành Đạt, Vi nhờ Hoa đứng tên chủ sở hữu.
Để có công ty vốn điều lệ cao, Vi nhờ vay mượn tiền bỏ vào tài khoản cá nhân, sau đó nhờ ngân hàng chứng minh số dư này.
Từ đây bị cáo bắt đầu mồi trài người dân mua đất dự án của mình.
Được biết, dự án khu thương mại Vina tại Sơn Tịnh, Quảng Ngãi.
Sắp bị Ubnd tỉnh Quảng Ngãi thu hồi vì chậm tiến độ, cho nên Vi đã làm hồ sơ xin chuyển nhượng mua lại khu đất vàng này.
Lúc này dù chưa nhận được chủ trương đồng ý cũng như là chưa hoàn thành đủ giấy tờ.
Thế nhưng Vi vẫn giao bán nhiều lô đất trong dự án.
Trong đó Vi đã lừa bán đất nền tại dự án trên cho công ty cổ phần đầu tư phân phối bất động sản Lộc Sơn Hà.
Miền Trung để chiếm đoạt số tiền 23 tỷ đồng.
Sau 3 ngày xét xử, Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng đã tuyên phạt Đoàn Thị Vi 20 năm tù.
Ngô Thị Khúc Hoa 14 năm tù cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.